Ngày 5 tháng 3 tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại Việt Nam và Hiệp hội Doanh nghiệp Hoa Kỳ đã tổ chức hội nghị.
Gặp gỡ Hoa Kỳ, vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi về những giải pháp và triển vọng hợp tác kinh tế.
Thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và các đối tác Hoa Kỳ trong thời gian qua.
Đại diện các tỉnh thành trong vùng kinh tế trọng điểm miền Trung đã giới thiệu và quảng bá những tiềm năng.
Lợi thế của địa phương với các nhà đầu tư đến từ Hoa Kỳ, mong muốn trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp Hoa Kỳ sẽ đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp, dịch vụ hậu cần, sân bay, cảng biển tại khu vực.

đại diện các doanh nghiệp hoa kỳ sẽ đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp sân bay cảng biển tại khu vực